Qua kiểm tra nhanh với hơn 70 người ở các phòng hát thì phát hiện có 24 trường hợp cho kết quả dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản về một số lỗi vi phạm của các đối tượng và hai chủ cơ sở kinh doanh trên.
Thu giữ một số tăng vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Đồng thời đưa các đối tượng về trụ sở công an tiếp tục ghi lời khai, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.